Nhiều ngày nay, từ khi lực lượng chức năng thành lập các chốt kiểm tra phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ công an và các đơn vị chức năng luôn túc trực 24 trên 24 giờ.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát tốt người và phương tiện ra vào tỉnh Bạc Liêu.
Được biết, trung bình mỗi ngày tại các chốt kiểm tra phòng chống dịch Covid 19.
Lực lượng chức năng tại các chốt đã tổ chức kiểm tra kiểm soát hàng ngàn phương tiện.
Đo thân nhiệt, khai báo y tế hàng chục ngàn trường hợp.
Ở chốt này thì chúng ta sẽ chốt các xe tải và các xe ô tô từ các địa phương khác về.
Đặc biệt chú ý các địa phương có vùng dịch chúng ta tiến hành đo thân nhiệt rồi khai báo y tế, vân vân.
Đồng thời nhiệm vụ chốt cũng là tiến hành là xử lý các tình huống đột xuất xảy ra.
Ví dụ những trường hợp là không khai báo y tế hoặc là chống người thi hành công vụ vân vân.
Chốt sẽ tiến hành xử lý và báo về trên.
Mặc dù thực hiện nhiệm vụ suốt đêm.

Tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia chốt chặn rất là tinh thần sẵn sàng để mà vụ tốt, hoàn thành tốt cái nhiệm vụ ở trên giao.
Bất kể thời tiết, bất kể ngày đêm, những cán bộ chiến sĩ công an nói chung, lực lượng chức năng tỉnh Bạc Liêu nói riêng.
Đã và đang nỗ lực để phòng chống, kiểm soát tốt dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn.
Tạo sự an tâm cho người dân trước tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Em đi trên Vĩnh Long về á, về tới đây 12 rưỡi thấy anh em có chặn chốt kiểm tra dịch Covid.
Thì cũng có hợp tác làm việc, vô mấy anh cũng hướng dẫn làm việc nhiệt tình lắm.
Đi ngang khúc này thấy anh em đang làm nhiệm vụ khuya mà thấy anh em cũng ra đứng chặn.
Tôi thấy từ xa tôi biết rồi, tôi ghé vô tôi khai báo y tế rồi xong rồi đi, mình không có mất nhiêu thời gian.
Anh em mình cũng cực khổ rồi, mất công chặn nữa, kêu cũng công phiền thì thấy mình tự mình ghé vô à.
dịch bệnh covid mười chín đang có những dịch bệnh
Diễn biến phức tạp, đồng nghĩa với nhiệm vụ của các anh sẽ còn tiếp diễn.
Sẽ còn nhiều đêm thức trắng căng mình vì nhiệm vụ.
Song với tinh thần trách nhiệm cao nhất, những cán bộ chiến sĩ công an sẽ luôn vững vàng tại vị trí chiến đấu.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch bệnh, tất cả vì sự an toàn.